Thưa quý vị, bước vào tháng cuối cùng của năm 2000.
Nhiều ngân hàng thương mại cũng đã chủ động tiếp tục điều chỉnh giảm lãi suất cả huy động lẫn cho vay.
Đây là một tín hiệu khả quan, tạo điều kiện thuận lợi cho sự phục hồi của nền kinh tế.
Sau những tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Trung quanh vấn đề này, báo Nhân dân có bài viết.
Tiếp tục cuộc đua giảm lãi suất đón mùa cao điểm.
So với các nước trong khu vực thì Việt Nam hiện là một trong những nước có mức giảm lãi suất điều hành lớn nhất.
Đồng thời để hỗ trợ tổ chức tín dụng giảm chi phí.
Ngân hàng Nhà nước đã giảm 0,6 đến 1% một năm trần lãi suất tiền gửi các kỳ hạn dưới 6 tháng.
Giảm trần lãi suất cho vay ngắn hạn đối với các lĩnh vực ưu tiên của tổ chức tín dụng.
Đối với khách hàng với tổng mức giảm hiện nay là 1,5% một năm, hiện đang ở mức là 4,5% một năm. Thưa quý vị.
Nằm trong luật bài ứng dụng radar quản lý sân bay và đường cao tốc.
Báo Giao thông số ra hôm nay đăng tải kỳ 1, cấp thiết kiểm soát an ninh an toàn hàng không bằng công nghệ cao.
Theo bài viết thì việc đầu tư tích hợp radar công nghệ cao trong quản lý điều hành giao thông.
Nhất là với các cảng hàng không, sân bay và mạng lưới đường cao tốc đang là vấn đề cấp thiết.
Nhất là khi Việt Nam đang triển khai hàng loạt tuyến cao tốc lớn và chuẩn bị khởi công cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Một lần nữa, các chuyên gia chuyên ngành hàng không khẳng định là vấn đề cấp thiết, cần phải ưu tiên hàng đầu.
Nội dung chi tiết mời quý vị khán giả đón đọc trên trang 9.
Thưa quý vị, theo quyết định số 42 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hành vi nhờ hoặc thuê người học hộ, thi hộ và hành vi học hộ, thi hộ nếu bị phát hiện.
Trước hết, làm bài hộ, bài thi hộ của sinh viên đó sẽ bị hủy bỏ.
Không được công nhận điểm danh trong các buổi học hộ.
Ngoài ra thì sẽ bị xử lý kỷ luật ở mức đình chỉ học tập một năm đối với trường hợp là vi phạm lần thứ nhất.
Và buộc phải thôi học đối với trường hợp vi phạm lần thứ hai.
Trường hợp người học hộ, thi hộ là sinh viên học trường khác, nhà trường sẽ gửi công văn sang yêu cầu trường đó xử lý.
Dù vậy thì nhiều sinh viên tỏ ra không quan tâm và không sợ.
Do vậy, hiện tượng học hộ thi hộ ngày càng ngang nhiên.
Phản ánh của báo Thời nay.
Có thể thấy là việc chống tiêu cực trong học.
Và thi cử dường như chỉ được chú trọng ở các kỳ thi lớn như là thi đầu vào đại học, thi trung học phổ thông.
Trong khi cơ chế kiểm soát của nhà trường trong mỗi giờ học còn khá lỏng lẻo.
Chính vì vậy, hiện tượng học giả bằng thật đến nay đã không phải hiếm.
Nếu việc này không được giải quyết triệt để, hệ lụy của nó là rất lớn.
Không chỉ mất công bằng cho các sinh viên trong cùng trường.
Mà còn ảnh hưởng đến nhận thức, đến chất lượng, đến chuẩn đầu ra.
Và cả định hướng nghề nghiệp của mỗi sinh viên trong tương lai, rộng hơn là cho cả xã hội.
Thưa quý vị, giá bất động sản nhiều nơi đang tăng bất chấp dịch bệnh COVID-19.
Ảnh hưởng sâu đến nền kinh tế trong nước và cả thế giới.
Theo nhận định của tác giả bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Thì đây là điều bất thường.
Nhiều chuyên gia trong lĩnh vực bất động sản khẳng định.
Thu nhập của người dân giảm do kinh tế bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Như vậy, nhu cầu chắc chắn giảm.
Đúng nguyên tắc thì giá nhà đất cũng phải giảm.
Thế nhưng thời gian qua giá bất động sản còn tăng khá mạnh là rất vô lý.
Rõ ràng giá bất động sản đang không phản ánh giá trị thật.
Tiềm ẩn bong bóng và nguy cơ vỡ bong bóng là rất lớn.
Kết thúc chuyên mục điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi là câu chuyện được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Kể về thầy giáo Trịnh Thanh Liêm, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Long Hòa.
Ấp Tân Hòa A, xã Tân Tiến, huyện Đầm Dơi, Cà Mau.
Suốt 30 năm qua, thầy Liêm vẫn đều đặn chạy 4 chuyến đò đi và về mỗi ngày để gieo con chữ.
Và là nghị lực vượt khó cho các em học sinh nghèo đến trường.
Đưa đò để chở các em học sinh từ lúc còn là giáo viên dạy bộ môn vật lý.
Đến nay thì thầy Trịnh Thanh Liêm đã làm hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Long Hòa hai nhiệm kỳ.
Chỉ có xuất phát bằng tình thương yêu học sinh của mình thì thầy Liêm mới bền bỉ gắn chặt cuộc đời mình.
Với những chuyến đò đón đưa học trò suốt 30 năm qua.
Bởi vậy tại ngôi trường nhỏ này, đồng nghiệp và học sinh thương thầy lắm.
Vì thầy không chỉ làm tốt vai trò quản lý mà còn là người truyền cảm hứng tuyệt vời đối với các em học sinh.